Tác tuyên truyền quảng bá về SEA Games 31. Một trong những điểm nhấn được mong chờ nhất tại SEA Games 31 có lẽ là lễ khai mạc, bế mạc của đại hội. Vì thế, để ghi dấu ấn với bạn bè quốc tế, thành phố Hà Nội đặc biệt quan tâm đến vấn đề này. Chương trình lễ khai mạc kéo dài trong 120 phút với sự tham gia biểu diễn dự kiến của gần 3.000 diễn viên, nghệ sĩ, vận động viên. Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, công tác phòng chống dịch tại SEA Games 31 được xem là một trong những nhiệm vụ hàng đầu.
Vì thế, các kịch bản đã được lên chi tiết để bảo đảm an toàn tối đa cho đại hội.
Tin tưởng rằng với quyết tâm cao của các cấp lãnh đạo thành phố cùng sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan.
Cũng như ý thức của mỗi người dân, thủ đô Hà Nội sẽ tổ chức lễ khai mạc, bế mạc và các nội dung thi đấu của SEA Games 31 thành công như mong đợi.
Để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.